Mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Ngày 22 tháng 4, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại căn nhà trong hẻm 243 đường Tô Hiến Thành.
Phường 13 quận 10 tp hcm.
Người dân và lực lượng chức năng đã kịp thời giải cứu 6 người thoát khỏi căn nhà cháy.
Khoảng 8 giờ 30 phút sáng, khói lửa bùng lên từ căn nhà một trệt ba lầu.
Trong hẻm đường Tô Hiến Thành, phường 13, quận 10, tp hcm.
Hỏa hoạn xuất phát từ tầng trệt nơi có một số thiết bị điện cùng nhiều xe máy.
Do gặp các vật liệu dễ cháy nên nhanh chóng bao trùm diện tích nhỏ.
Phát hiện hỏa hoạn, người dân địa phương hô quán dập lửa, xông vào hiện trường đưa được 6 xe máy ra ngoài.
Lúc này bên trong căn nhà có 6 người đang mắc kẹt và kêu cứu.
Nhờ sự trợ giúp của người dân, bốn người được giải cứu.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 10.
Sau khi có mặt tại hiện trường đã nhanh chóng khống chế đám cháy, đưa hai người còn lại ra ngoài an toàn.
Ghi nhận ban đầu, vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng khiến nhiều tài sản bên trong bị thiêu rụi.
Được biết căn nhà trên của một người chủ cho thuê lại để ngăn phòng làm nhà trọ.
Thời điểm xảy ra vụ cháy có nhiều người bên trong.
Chiều ngày 22 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết là vừa khám phá đường dây mua bán dâm.
Dưới hình thức là Sugar Baby Sugar Daddy do đối tượng Vũ Nguyễn Nhật Vi sinh năm 2000.
Sinh viên năm nhất một trường đại học đứng ra tổ chức với số tiền mua bán dâm lên đến hàng chục triệu đồng một lần.
Trước đó, đội 5 phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm bất ngờ kiểm tra ba khách sạn trên địa bàn quận 1 tp Hcm.
Và bắt quả tang ba đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận Vũ Nguyễn Nhật Vi sinh năm 2000, sinh viên một trường đại học.
Ở tp hcm là người đứng ra môi giới cho các cặp đôi bán dâm.
Tại cơ quan công an, Nhật Vi khai nhận từ cuối năm 2021, Vi tạo nhiều tài khoản trên Zalo và Telegram.
Để thành lập các nhóm kín để tuyển chọn và cung cấp gái bán dâm dưới hình thức Sugar Baby, Sugar Daddy.
Trên địa bàn tp hcm và nhiều tỉnh thành khác với khoảng 1.500 thành viên tham gia.
Vi đăng tải trên các nhóm trên giá mua bán dâm từ 3 đến 25 triệu đồng một lần, qua đêm giá từ 6 đến 50 triệu đồng.
Một tháng giá từ 15 đến 50 triệu đồng.
Khi khách có nhu cầu tìm gái bán dâm thì liên hệ Vi và phải đặt cọc 1 triệu đồng để có thể xem hình ảnh gái bán dâm.
Khi giao dịch thành công, Vi hưởng lợi từ 10 đến 20% tiền công môi giới.
Từ lúc hoạt động cho đến nay, Vũ Nguyễn Nhật Vi hưởng lợi việc môi giới thành công khoảng 200 triệu đồng.
Hiện Công an tp hcm đang tiếp tục làm rõ các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phối hợp cùng Công an huyện Lấp Vò.
Và công an xã Hòa An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Xuân Long.
Sinh năm 1977, tạm trú tại xã Hòa An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 4 tháng 3 năm 2022, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp cùng Công an huyện Lấp Vò.
Kiểm tra tại phòng nghỉ số 7, nhà nghỉ Thiên Hương, tọa lạc thị trấn Lấp Vò, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Bắt quả tang hai đối tượng Nguyễn Trọng Nhật sinh năm 1988 và Bùi Văn Bạc sinh năm 1990.
Cùng ngụ huyện Lấp Vò đang có hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 9,537 gram ma túy, một bộ dụng cụ dùng sử dụng ma túy.
Cùng nhiều vật dụng khác có liên quan. Qua làm việc, Nhật khai nhận là ma túy đá mới mua với giá 4 triệu đồng.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an đã bắt giữ Long, khám xét nơi ở của đối tượng Long.
Lực lượng công an thu giữ 6 bịch tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ Long để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, sau một thời gian xác minh, điều tra, thu thập chứng cứ.
Công an thành phố Hà Tĩnh phối hợp với công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành bắt, triệu tập ổ nhóm 11 đối tượng.
Chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn thông báo trúng thưởng.
Với tổng số tiền chiếm đoạt gần 30 tỷ đồng của hàng nghìn bị hại trên phạm vi toàn quốc.
Ngày 29 tháng 3 năm
Năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tĩnh nhận được tin báo của bị hại.
Về việc bị người lạ gọi điện thông báo nhận thưởng và yêu cầu phải mua các loại hàng hóa để được tích điểm nhận thưởng.
Nạn nhân đã chuyển 80 lần với tổng số tiền hơn 882 triệu đồng cho các đối tượng.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an thành phố Hà Tĩnh đã nhanh chóng triển khai xác minh làm rõ.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Tĩnh đã phối hợp với công an.
Với đội cảnh sát hình sự công an quận 7 tp Hcm tiến hành triệu.
Tập Nguyễn Văn Hiếu, trú tại tp hcm cùng với 10 đối tượng khác và đấu tranh làm rõ hành vi phạm tội nói trên.
Tăng vật thu giữ gồm 21 điện thoại bàn có gắn sim, một máy in, một máy tính xách tay.
Nhiều giấy tờ sổ sách ghi chép, một thẻ ATM của ngân hàng ACB mang tên Hồ Ngọc Thành.
Được biết, Hiếu cùng đồng bọn đã thực hiện hành vi lừa đảo của hàng nghìn khách hàng trên cả nước.
Trong đó, trên địa bàn Hà Tĩnh, Hiếu chỉ đạo nhân viên gọi điện cho 63 người.
Tòa án nhân dân.
Tỉnh Tiền Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đối với 5 bị cáo gồm Nguyễn Thị Dành, Nguyễn Thị Chính, Nguyễn Anh Hùng, Văn Bá Cảnh cùng chú tại Tiền Giang.
Và Nguyễn Hoàng Phương, trú tại tp hcm.
Theo cáo trạng, từ năm 2018 đến tháng 4 năm 2021, năm bị cáo đã có hành vi gia nhập tổ chức phản động.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, trưng cầu dân ý bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ tam.
Việt Nam Cộng Hòa.
Ngoài việc tham gia tổ chức, Danh còn là người xúi dục, hoạt động đắc lực, lôi kéo Chính, Hùng và Cảnh cùng tham gia.
Còn Phương là người hoạt động đắc lực giúp cho các bị cáo trong vụ án gia nhập tổ chức phản động.
Nhận chuyển tiền của tổ chức phản động cho các bị cáo.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tiền Giang đã thu thập nhiều tăng vật như cờ vàng có ba sọc màu đỏ.
Khăn tròn cổ, điện thoại và một số đồ vật có liên quan.
Tại phiên tòa, năm bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thị Dành 16 năm tù, Nguyễn Hoàng Phương 14 năm tù.
Nguyễn Thị Chính 8 năm tù, Nguyễn Anh Hùng 6 năm tù và Văn Bá Cảnh 5 năm tù.
Thưa quý vị và các bạn, Thái Nguyên là tỉnh trung du miền núi.
Bên cạnh thói quen sử dụng súng, vũ khí thô sơ để săn bắn trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì tình trạng mua bán, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng vũ khí vật liệu nổ cũng diễn ra tương đối phức tạp.
Điều này đòi hỏi lực lượng chức năng phải vừa đẩy mạnh công tác vận động thu hồi.
Vừa phải tăng cường đấu tranh với tội phạm có sử dụng các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Ngày 15 tháng 2 năm 2022, đối tượng Lê Văn Hữu, trú tại xóm Tân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Đứng ở nhà, cầm súng bắn sang nhà hàng xóm khiến một người tử vong.
Một người bị thương nặng. Sau đó đối tượng Hữu dùng súng tự sát.
Những vụ sử dụng súng gây án, giải quyết mâu thuẫn khiến nhiều người thương vong như thế này không phải là hiếm.
Bởi có cầu, ắt có cung.
Thời gian gần đây, Công an tỉnh Thái Nguyên liên tiếp phát hiện bắt giữ các xe khách.
Chở hàng vạn viên đạn trì và hàng nghìn linh kiện, phụ kiện để lắp ráp súng hơi.
Tôi thấy mấy khẩu súng ở trên mạng tôi mua về.
giá tiền là bao nhiêu
giá tiền là tầm bảy tám triệu
8 triệu. Mang đi đâu tiêu thụ như nào?
Cách tình nghề.
Những đối tượng thích săn bắn.
Trong một tháng từ ngày 14 tháng 1 đến ngày 15 tháng 2 năm 2022.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã khởi tố điều tra 22 vụ với 28 đối tượng.
Trong đó nộp ngân sách nhà nước 45 triệu đồng và tịch thu tăng vật tiêu hủy theo quy định.
Mặc dù đạt được một số kết quả, song đặc điểm địa bàn còn tiềm ẩn phức tạp.
Gây nhiều khó khăn và áp lực cho lực lượng chức năng.
Tuy rằng chúng ta đã làm rất là mạnh nhưng vẫn còn tiềm ẩn rất là nhiều những cái thiếu sót.
Đặc biệt là hiện nay đối với lại khi mà kinh tế mở cửa.
Các đường biên được mở ra thì những cái loại vũ khí vật liệu nổ ở nước ngoài.
Được tuồn vào Việt Nam một cách rất là dễ dàng qua những cái đường mòn lối mở.
Chính vì vậy thì cái xu hướng mà các tội phạm này.
Cho băng ổ nhóm sẽ sử dụng cái việc này để hoạt động.
Để coi như là tạo ra cái.
Thanh thế thì tôi nghĩ là nó sẽ có nhiều cái chiều hướng là diễn biến phức tạp.
Bên cạnh công tác đấu tranh với tội phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Để làm tốt công tác phòng ngừa, ngăn chặn loại tội phạm này.
Lực lượng cảnh sát hình sự cũng tăng cường phối hợp với lực lượng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội, đẩy mạnh tuyên truyền, vận động, thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trong nhân dân.
Phòng chúng tôi cũng đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Trong công tác vận động thu hồi cũng như là công tác đấu tranh bắt giữ.
Đối với các đối tượng vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Chúng tôi cũng lên danh sách những đối tượng có tiền án tiền sự.
Và đấu tranh những đối tượng nghi vấn hoạt động phạm tội.
Về công tác vận động, công tác đấu tranh đối với các đối tượng vi phạm pháp luật về vũ khí.
Chúng tôi đã lập danh sách và giao cho công an các cấp.
Đặc biệt là công an cấp xã, cấp phường.
Rà soát những đối tượng có biểu hiện vi phạm pháp luật về công tác.
Vi phạm về công tác vũ khí, vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Chúng tôi cũng vận động răn đe và cho lên viết cam kết.
Thời gian tới, Công an tỉnh Thái Nguyên tiếp tục chủ động phối hợp.
Với các cơ quan quản lý về lĩnh vực công nghệ thông tin.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn những website, trang mạng.
Có nội dung quảng cáo, hướng dẫn, chế tạo lắp đặt.
Mua bán vũ khí tự chế, công cụ hỗ trợ, kiên quyết xử lý nghiêm.
Các đối tượng có hành vi chế tạo, sản xuất, mua bán, vận chuyển.
Sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Những lỗ hổng bảo mật của sóng di động 2G đang bị tội phạm mạng.
Khai thác ngày càng nhiều hơn tại Việt Nam thông qua các trạm BTS di động.
Được thuê để phát tán tin nhắn rác.
Nếu điện thoại người nhận là loại cũ, không có kết nối internet.
Những tin nhắn này đơn giản là nội dung văn bản.
Nhưng khi đến điện thoại người nhận là smartphone thì lại là những đường link giả mạo.
Đây là nội dung cảnh báo của các chuyên gia an ninh mạng.
Thời gian gần đây.
Đặc biệt là khi tiến trình tắt sóng 2G vẫn nằm trong kế hoạch.
Còn các nhà mạng thì bất lực, không thể can thiệp. 80.000 tin nhắn rác một ngày một trạm BTS di động. Trung bình 151 triệu tin nhắn rác một tháng một trạm. Đó là thống kê của các cơ quan chức năng về thực trạng sử dụng các trạm BTS thông qua sóng 2G gửi đến các điện thoại. Và đặc biệt, các nhà mạng không thể ngăn chặn được các tin nhắn này. Nó không cần sử dụng SIM.
Tức là cái tin nhắn rác này không chạy qua hệ thống của doanh nghiệp viễn thông di động.
Mà trực tiếp từ cái trạm BTS giả tại vị trí lắp đặt phát thẳng vào các máy điện thoại di động.
Cái thứ hai là các thiết bị này nó có thể dễ dàng di chuyển ở nhiều vị trí khác nhau.
Thậm chí là đối tượng có thể đặt trên các phương tiện giao thông.
Như ô tô, như xe máy, xong rồi dừng ở các địa điểm để phát.
Cái thiết bị này.
Có thể giả được cái nguồn gửi.
Tức là chẳng hạn như có thể giả được cái thông tin của người gửi.
Tức là chỉ cần đối tượng thích gán cái tên nào vào cái nguồn gửi.
Thì cái người nhận trên máy di động có thể nhìn thấy là cái tên đấy hiển thị.
Bằng việc sử dụng các thiết bị này thì những cái kẻ tấn công sẽ thu thập được cái dữ liệu.
Truyền từ nạn nhân đến nhà mạng.
Đọc trộm được tin nhắn, gửi tin nhắn giả mạo đến nạn nhân.
Hoặc thu thập thông tin về số điện thoại.
cũng như là kẻ tấn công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
Thủ đoạn phát tán tin nhắn mạo danh với mục đích lừa đảo.
Được tội phạm mạng thực hiện chủ yếu qua sóng mạng 2G.
Do công nghệ này đã lỗi thời.
Tiêu chuẩn bảo mật cũng như mã hóa không được chú trọng.
Thế nhưng những tin nhắn rác này vẫn được gửi đến các thiết bị 3G, 4G, 5G.
Với những nội dung không được kiểm soát.
Người dùng rất dễ bị lừa đảo.
Hoặc tiếp nhận những thông tin sai lệch từ các tin nhắn rác này.
Đối tượng có thể sử dụng cái hệ thống này.
Để phát các bản tin giả mạo các tổ chức cá nhân.
Các ngân hàng, các cơ quan.
Chẳng hạn như là tòa án, như công an.
Như viện kiểm sát và cơ quan chức năng khác.
Để lừa đảo người dân.
Hoặc là gửi các cái đường link của ngân hàng.
Yêu cầu cung cấp cái số tài khoản để xác minh.
Hoặc là để thay đổi mật khẩu chẳng hạn.
Thì các đối tượng lừa đảo có thể dễ dàng thu thập.
được các tài khoản
Cái thông tin của người dân.
Để thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thứ hai là cũng không loại trừ khả năng là.
Các đối tượng này sẽ giả mạo bản tin của các cơ quan nhà nước.
Để chẳng hạn như là kích động bạo lực.
Hoặc là chống phá Đảng, nhà nước thì cũng không loại trừ.
Bởi vì là cái đặc điểm ở chỗ là.
Thứ nhất là số lượng phát tán tin nhắn lớn.
Dễ dàng di chuyển đến nhiều địa điểm khác nhau.
Và có thể giả mạo được cái nguồn gửi.
Về phía cơ quan chức năng sẽ tiếp tục phối hợp.
Mở rộng công tác đấu tranh truy bắt các đối tượng.
Sử dụng thiết bị giả trạm BTS.
Để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Đồng thời cũng khuyến cáo tới người dân.
Hết sức cảnh giác trước loại tội phạm này.
Không được truy cập các đường link lạ.
Không cung cấp các thông tin cá nhân.
Như tài khoản ngân hàng, mã OTP, mật khẩu.
Để tránh bị kẻ gian sử dụng chiếm đoạt tài sản.
Định kỳ thay đổi và sử dụng mật khẩu mạnh.
Để đăng nhập tài khoản ngân hàng.
Nhất là Internet Banking, Mobile Banking.
Bên cạnh công tác phòng ngừa và xử lý nghiêm.
Các đối tượng vi phạm của lực lượng chức năng.
Thì thực tế này đòi hỏi việc sớm triển khai.
Tắt sóng 2G đang là yêu cầu cấp thiết.
Và theo thống kê của Bộ Thông tin Truyền thông.
thì tính từ tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Hai mươi hai, cả nước có 93,5 triệu thuê bao smartphone.
Tỷ lệ người sử dụng smartphone trên tổng số.
Người sử dụng di động là 88.
Và theo lộ trình thì đến tháng 12 năm nay.
Nếu chỉ còn 5% người sử dụng điện thoại 2G.
Thì sẽ tiến hành tắt sóng 2G.
Bộ Tài chính dự kiến sẽ trình chính phủ.
Giãn thu một số loại thuế và tiền thuê đất.
Thời gian áp dụng chính sách khoảng 3 đến 9 tháng.
Theo đó, bộ này sẽ trình chính phủ.
Giãn thu một số loại thuế và tiền thuê đất.
Với giá trị ước tính khoảng 135 tỷ đồng.
Chính sách này sẽ tạo điều kiện cho doanh nghiệp.
Giảm chi phí vay, coi như đó là khoản hỗ trợ.
Lãi suất của nhà nước cho người kinh doanh.
Theo Bộ Tài chính.
Thống kê sơ bộ.
Mức tăng giá xăng dầu thế giới kỳ vừa qua.
Từ 39 đến 51% tùy từng loại.
Mục tiêu điều hành giá xăng dầu trong nước.
Được kiểm soát, tăng thấp hơn nhiều.
So với giá thế giới.
Ở mức 20 42% tùy loại.
Bộ Tài chính cũng cho biết.
Chính phủ chỉ đạo tiếp tục theo dõi sát.
Diễn biến thị trường từng mặt hàng.
Đặc biệt là các hàng hóa dịch vụ thiết yếu.
Tác động lớn đến hàng hóa.
Từ đó có phương án, giải pháp.
Điều hành giá phù hợp để kiểm soát lạm phát.
Từ nay đến cuối năm.
Thưa quý vị, tại Đà Nẵng.
Chợ truyền thống không chỉ được xây dựng.
Trở thành chợ an toàn thực phẩm.
Mà còn gắn liền với chợ du lịch.
Phục vụ du khách trong nước và quốc tế.
Vậy nên hoạt động bảo đảm.
Tiêu chí vệ sinh an toàn thực phẩm.
Phải được đặt lên hàng đầu.
Đây cũng là nội dung được ban quản lý các chợ.
Thực hiện thường xuyên.
Hạn chế tình trạng ngộ độc thực phẩm.
Và nâng cao ý thức của hộ kinh doanh.
Test nhanh hàng the, phẩm màu các mặt hàng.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
Được thực hiện định kỳ.
Nhất là trong thời gian cao điểm.
kết quả test nhanh cho thấy các mẫu thử lấy
ngộ nghiêng đều nằm trong ngưỡng cho phép
Kết quả test nhanh của Phọc Môn và The.
Đối với chả đạt kết quả.
Bún và mì và bánh ướt á.
Cũng đạt kết quả về Phộc Môn và Hàn The.
Còn về cái phần màu thì có thực hiện lấy.
Phẩm màu của cái chỗ bán cháo lòng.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
Cái lớp dưới này nó sẽ chuyển màu.
lớp dưới này nó sẽ chuyển màu nhưng mà đây
Kết quả nó đã đạt kết quả thì lớp dưới nó vẫn giữ nguyên màu.
Trong cái trường hợp mà.
Nếu tiểu thương không chấp hành.
Cái quy định về an toàn thực phẩm.
Thì chúng tôi chiếu theo nội quy chợ.
Sẽ xử lý cảnh cáo hoặc là đình chỉ.
Hoạt động kinh doanh có thời hạn. Tuy nhiên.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
Và tuyên truyền để bà con thực hiện tốt.
Đà Nẵng hiện có 74 chợ truyền thống.
Trong đó có 15 chợ được công nhận đánh giá.
Chợ an toàn thực phẩm.
Đối với các chợ đủ điều kiện.
Ban quản lý an toàn thực phẩm.
Tăng cường hoạt động giám sát.
Tất cả các mặt hàng đưa vào chợ.
Đều phải đảm bảo yếu tố truy xuất nguồn gốc.
Kể cả rau củ thủy sản.
Công tác này là thường xuyên duy trì.
Chứ không có thể lơ là được.
Kể cả là tất cả cái nguồn gốc về cái.
Hàng hóa, rau củ quả.
Cũng không để trực tiếp dưới này.
Có nghĩa là anh phải kê cách độ cao.
Là phải 20 cm là tối thiểu.
Cho nên là cái công tác này.
Riêng nhân viên quản lý chợ.
Kể cả nhân viên vệ sinh và nhân viên thu phí.
Cũng phải có trách nhiệm trong công tác.
Bảo đảm an toàn thực phẩm cho chợ.
Nói chung là hàng đây là có nguồn gốc xuất xứ hết.
Chỉ có một vài thành phần là họ làm ở nhà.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
Kịp thời ngăn chặn xử lý các vi phạm về.
An toàn thực phẩm, ý thức của tiểu thương.
Hộ kinh doanh vì thế cũng có sự.
Chuyển biến tích cực và bảo vệ sức khỏe.
Người tiêu dùng.